Xin kính chào quý vị đang theo dõi tin tức 16 giờ của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, trong những ngày vừa qua, một số tỉnh miền núi phía Bắc đã xảy ra thiên tai.
Gây thiệt hại về người, công trình công cộng, tài sản và hoa màu của người dân.
Trong chiều và tối ngày 17 tháng 4, tại địa bàn huyện Sìn Hồ, tỉnh Lai Châu.
Có mưa lớn kèm gió lốc đã làm hai người mất tích, nhiều nhà ở, tài sản của nhà nước và nhân dân bị hư hỏng.
Ảnh hưởng tới đời sống, nhu cầu đi lại và sản xuất của nhân dân. Ước tính thiệt hại hàng tỷ đồng.
Ngoài ra, 120 nhà dân tại các xã Chăn Nưa, Tả Ngảo, Nậm Tra bị tốc mái.
Nhiều cột điện thuộc hệ thống đường dây 35 kV, 0,4 kV tại các xã Phìn Hồ, Nong Hẻo, Nậm Hăn bị gãy đổ.
Một khu nhà ăn trường phổ thông dân tộc bán chú trung học cơ sở xã Nậm Trà bị mưa và gió lốc.
Làm hư hại gần như hoàn toàn. Rông lốc cũng làm đổ gãy hàng trăm cây cao su của công ty cổ phần cao su 2 Lai Châu.
Còn tại Hà Giang.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Hà Giang cho biết, đợt mưa lớn bất thường kèm theo dông lốc đêm ngày 17 rạng sáng ngày 18 tháng 4 đã gây hậu quả nặng nề tại nhiều địa phương trên địa bàn tỉnh.
Ước tính thiệt hại khoảng 5,5 tỷ đồng.
Mưa lớn kèm theo gió lốc giật mạnh đã làm tốc mái, đổ sập trên 800 nhà.
Một người dân bị gãy chân phải đưa đi cấp cứu tại huyện Quang Bình.
Rông lốc cũng làm đổ sập và làm hư hỏng nhiều điểm trường tại các xã biên giới Xín Cái, Thượng Phùng, Sơn Vĩ của huyện Mèo Vạc.
Toàn tỉnh có hơn 1.300 hectare lúa, ngô và hoa màu của người dân bị thiệt hại.
Công an tỉnh Ninh Bình đang ra quân bảo đảm an ninh trật tự, an toàn giao thông cho lễ hội Hoa Lư năm 2024.
Gắn với lễ kỷ niệm 1.100 năm ngày sinh Đinh Tiên Hoàng đế.
Là đơn vị trực tiếp phụ trách công tác bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn diễn ra lễ kỷ niệm 1.100 năm ngày sinh.
Đinh Tiên Hoàng Đế và khai mạc lễ hội Hoa Lư năm 2024.
Công an huyện Hoa Lư đã tăng cường lực lượng tuần tra kiểm soát lưu động trên các tuyến đường.
Xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm pháp luật về giao thông.
Đẩy mạnh công tác phòng chống tội phạm, tập trung vào công tác tuyên truyền.
Phòng ngừa các loại tội phạm thường lợi dụng lễ hội để hoạt động.
Nhất là hoạt động về cờ bạc dưới mọi hình thức là trộm cắp, móc túi, cướp giật, rồi lừa đảo.
Gọi hỏi răn đe các loại đối tượng hình sự ma túy.
Không để các đối tượng có những hoạt động ảnh hưởng đến an ninh trật tự của lễ hội.
Bên cạnh đó, cảnh sát giao thông công an tỉnh Ninh Bình đã phân luồng giao thông từ xa.
Không để xảy ra ủn tắc.
Đồng thời bố trí tổ tuần tra lưu động làm nhiệm vụ trên các tuyến.
Tập trung ở các tuyến đường quanh khu vực cố đô Hoa Lư.
Chúng tôi đã xây dựng kế hoạch và phương án.
Trong đó thì phân công làm 3 vòng với 24 tổ chốt và 3 tổ tuần tra.
Khép kín trên các khu vực từ xa và khu vực phía trong.
Diễn ra lễ khai mạc và lễ hội Hoa Lư năm 2024.
Lực lượng công an tỉnh Ninh Bình đã chủ động kịp thời ứng phó với các tình huống cháy nổ.
Đặc biệt đưa đón dẫn đoàn đại biểu lãnh đạo của Đảng, Nhà nước.
Tới các địa điểm tham quan lễ hội.
Hướng dẫn người dân chấp hành nghiêm các quy định về bảo đảm an ninh trật tự và trật tự an toàn giao thông.
Tạo ấn tượng tốt đẹp đối với người dân và du khách.
San sư Khẻ Tọ, một hiện tượng tôn giáo lạ thâm nhập vào vùng đồng bào dân tộc Mông, tỉnh Hà Giang từ nhiều năm nay.
Ngoài lôi kéo người dân thành lập các tổ nhóm từ bỏ phong tục tín ngưỡng, truyền thống tốt đẹp.
Thì tà đạo này cũng có nhiều biến tướng gây mất đoàn kết trong nhân dân.
Trước thực trạng trên, chính quyền huyện Đồng Văn và lực lượng công an huyện.
Đã triển khai nhiều biện pháp vào cuộc quyết liệt với mục tiêu xóa trắng đạo này.
Năm 1996, ông Giàng Xúa Say nghe lời kẻ xấu.
Theo đạo San Sư Khẻ Tọ, ông đã dỡ bàn thờ tổ tiên thay bằng biểu tượng chữ thập.
Ở trong nhà để cầu Chúa ban cho phép lạ.
Ngay cả khu có người thân bị ốm, ông cũng xúi họ không cần đi bệnh viện chữa bệnh.
Chỉ cầu nguyện Chúa sẽ tự khỏi.
Mọi người theo đạo không cần lao động sản xuất nữa.
Mà đòi chính quyền trợ cấp lúa gạo lo cho cái ăn cái mặc.
Ốm đau bệnh tật nên là cũng tin theo những cái lời đồn của người ta nên tôi cũng tin theo.
Đến thời điểm hiện tại thì.

Cán bộ về vận động thì tôi cũng nhất trí đồng ý là quay về lại phong tục tập quán.
Huyện Đồng Văn từng là một điểm nóng về đạo San Sư Khẻ Tọ.
Với hàng trăm hộ dân người đồng bào dân tộc thiểu số tham gia.
Huyện đã thành lập tổ công tác tuyên truyền xóa bỏ hủ tục lạc hậu.
Đạo lạ theo từng thôn bản, từng dân tộc, dòng họ.
Sau nhiều năm kiên trì tuyên truyền, đến nay còn khoảng 20 hộ gia đình theo đạo San Sử Khẻ Tọ.
Tập trung ở các xã Lũng Phìn, Vân Trải và Phố Cáo.
Các cán bộ tuyên truyền, đặc biệt là lực lượng chủ chốt là công an.
Đã rất là linh hoạt trong việc tuyên truyền, vận động khéo léo để không gây xung đột trong quá trình tuyên truyền.
Và do vậy nên là cái việc tuyên truyền hết sức nhẹ nhàng thôi. Và.
Bà con ngư dân và người được vận động người ta cũng đồng thuận với quá trình được tuyên truyền.
Và do vậy là người ta cũng chấp hành tốt việc tuyên truyền và quay trở về thực hiện cái phong tục địa phương. Năm.
Năm 2024, chính quyền huyện Đồng Văn quyết tâm xóa trắng San Sư Khẻ Tọ.
Giúp đỡ người dân quay về tín ngưỡng truyền thống của dân tộc mình.
Từ bỏ đạo lạ này, nhiều gia đình người Mông tập trung trồng trọt, chăn nuôi, phát triển kinh tế hộ gia đình.
Từ đó tin theo chủ trương chính sách của Đảng, Nhà nước.
Không để phần tử xấu lợi dụng, lôi kéo gây mất đoàn kết trong nhân dân.
Cuối bản tin như thường lệ là thông tin thời tiết tại một số địa phương.